Chợ cóc họp ven đường quốc lộ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và hậu quả sẽ vô cùng nặng nề vì đây là những khu vực tập trung đông người.
Đã có nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra tại các điểm chợ cóc ven đường.
Thế nhưng, để thay đổi được thói quen mua bán đã tồn tại suốt một thời gian dài của người dân.
Là một điều không hề dễ dàng.
Tuyến quốc lộ 6, một trong những tuyến cửa ngõ ra vào thủ đô với mật độ phương tiện rất lớn.
Đặc biệt là xe trọng tài lớn như container, đầu kéo, xe tải nặng.
Xe thì ngày một đông, còn các tiểu thương thì ngày một tiến sát ra đường để thuận lợi cho buôn bán.
Hành lang an toàn giao thông thì ngày một thu hẹp và bị chiếm dụng một cách tràn lan như thế này.
Theo Nghị định 23 và Nghị định 34 của Chính phủ, với trường hợp vi phạm họp chợ lấn ra đường.
Mức phạt rất cao, nhưng thực tế rất ít địa phương áp dụng chế tài này.
Đa phần chỉ dừng lại ở nhắc nhở, xong đâu lại vào đấy, dẫn đến tình trạng nhờn luật.
Còn vi phạm thì cứ tiếp diễn từ ngày này qua tháng khác.
Ban quản lý chợ đến nhắc nhở thì bà con là cũng chấp hành.
Xong có những cái thời điểm mà không có lực lượng nhắc nhở.
Một số bà con là còn ý thức còn vẫn còn tràn ra cái khu vực hành lang giáp với quốc lộ 6.
Dẫn đến là cũng có thời điểm là còn khó khăn trong việc ở cái khu vực hành lang chợ.
Diện tích xây dựng chợ là cũng từ những năm 94, 95 và diện tích thì nó cũng nhỏ hẹp.
Thế nên bà con là cũng buôn bán.
Thiếu những cái chỗ để buôn bán kinh doanh.
Khi lái xe người ta chạy tốc độ cao, đôi khi người ta cũng có hơi đánh.
Người ta chỉ quan sát cái phần lòng đường là chính thôi.
Mà có những cái vật nhỏ mà xuất hiện bất thật.
Mà khi người ta đang hơ đánh, người ta không để ý thì rất dễ gây tai nạn.
Đấy gọi như không trưởng thành.
Thế còn đối với cái trường hợp mà những người mà buôn bán ở trên vỉa hè.
Cái đấy chúng ta nên tránh bởi vì chúng ta phải có một cái hành lang an toàn.
Để chẳng may người lái xe không may có thể là lái.
Nó chệch tay một chút thì nó có thể là xe nó choài lên cái vỉa hè.
Và như vậy thì cũng không gây được chết người.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này chúng ta cần phải tuyên truyền giáo dục.
Và thường xuyên nhắc nhở, thường xuyên kiểm tra.
Thực trạng này không phải là lần đầu tiên được nhắc đến, được cảnh báo.
Thế nhưng thực tế là cứ một thời gian làm quyết liệt.
Đi vào nề nếp thì sau đó lại đâu vào đấy.
Chính quyền địa phương cần có phương án bố trí sắp xếp di rời các chợ cóc.
Chợ tạm ven quốc lộ chứ không chỉ dừng lại ở việc đi đuổi.
Đi nhắc nhở cho có rồi lại thả nổi cho các vi phạm.